của chợ đồ mối chẳng hạn còn nếu không là heo giết mổ lậu rồi
và cái tôi đặc biệt lo ngại đó là cái tình trạng giết mổ lậu hoặc là những cái heo
mà nó tuôn về thành phố mà nếu không vào chính thống ở trong chợ đồ mối

Ngoài việc tăng cường lực lượng kiểm tra liên ngành tại các chốt chặn trên địa bàn giáp ranh các tỉnh thành phố, thì công tác kiểm soát các lò giết mổ trên địa bàn thành phố cũng như tại các chợ đầu mối được đại diện lãnh đạo Ban Quản lý An toàn thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh.
Trọng vì đây là nơi tiếp nhận một lượng lớn heo không chỉ tại thành phố mà còn tại các tỉnh thành lân cận. Nhưng mà đó cũng là một nấc, là nấc ở chợ đầu mối. Sau đó thì sao? Sau đó sẽ ra các chợ truyền thống, các cửa hàng, những nơi mà sử dụng nhỏ lẻ. Thì như vậy là nó nằm trong cái chương trình chung của ban, trong cái thanh tra kiểm tra với các đội quản lý an toàn thực phẩm xuống tuyến quận huyện và lực lượng của quận huyện. Một.
từ khâu giết mổ cho tới khâu đưa vào các chợ đồ mối

Thưa quý vị, do chi phí khuân vác khá cao và cũng tốn nhiều thời gian.
Nên ông Nguyễn Văn Quý ở xã An Hòa, huyện Tam Nông của tỉnh Đồng Tháp.
Đã sáng chế ra thành công hệ thống băng tải để mà chuyển lúa.
Giúp cho bà con nông dân có thể tiết kiệm được thật nhiều chi phí.
Và đây là người đầu tiên ở huyện Tam Nông.
Của tỉnh Đồng Tháp thành công với sáng chế này.
Vụ lúa đông xuân năm 2018-2019, hệ thống băng tải chuyền lúa cơ động.
Được chế tạo hoàn thành và đưa vào sử dụng.
Ông Trương Văn Kiệt ở ấp 3, xã An Hòa canh tác 6 hecta lúa.
Sau khi thu hoạch xong, ông Kiệt cho kéo lúa ra tập kết cạnh bờ kênh.
Và thuê băng tải chuyền lúa xuống ghe bán cho thương lái.
Năm nay thì cái băng tải đưa xuống là ghe tới là trong ngày là mấy trăm tấn.
Là cũng hết, khỏi chờ đợi, có thuận lợi lắm chú ơi.
Do các vụ mùa gần đây thường xuyên thiếu hụt nhân công.
Việc thu hoạch lúa vô cùng vất vả.
Nên ông Quý đã tận dụng vốn hiểu biết của mình đi mua băng chuyền về.
Sau đó thiết kế lại, đồng thời thuê thợ hàn nối.
Từ đó cho ra đời chiếc máy chuyên vận chuyển lúa này.
Băng tải chuyền có chiều dài 25 m, chiều ngang 0,8 m và chiều cao 0,25 m.
Được lắp ráp gọn gàng, cơ động.
Khi hoạt động, băng tải chuyền được gắn hai máy motor và cắm điện vào. Có hiệu quả thứ nhất là không để lúa bà con để tồn đọng và ngủ qua đêm. Cái thứ hai là khi mà thương lái ở đây thì không để tồn đọng ghe, để không để tồn đọng mà cái ghe để căng qua đêm để thương lái người ta dời ghe, nếu mà ghe xuống nào thì căng kịp thời, không để ghe tồn đọng. Cái thứ ba.
mô tơ và cắm điện vào
Sau khi chuyển hết lúa thì tháo ra từng đoạn.
Đưa lên xe tải hoặc đưa xuống phà vận chuyển đến điểm tập kết lúa.
Rồi lắp ráp và vận hành.
Trước đây, để đưa 300.
Tấn lúa từ trên bờ xuống ghe thì phải thuê 20 nhân công trở lên.
Bốc vác cực lực trong vòng một ngày với giá từ 100 đến 150 ngàn đồng một tấn.
Thì khi đưa hệ thống băng chuyền này vào hoạt động.
Chỉ tốn 70.000 đồng một tấn và 10 nhân công.
Với sự siêng năng cần cù sáng tạo của mình.
Ông Quý đã giúp cho bà con nông dân không lo thiếu lao động trong sản xuất.
Việc thu hoạch lúa từ đây cũng thuận lợi và dễ dàng.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay xin được khép lại tại đây.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi.
Của quý vị và các bạn.
Bây giờ đây thì Hoàng Trí xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng quay trở lại trường quay Hà Nội.
Để tiếp tục theo dõi bản tin an ninh 24 h.
Thưa quý vị, trong phiên làm việc sáng nay.
Tại phiên họp thứ 32 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Thảo luận xung quanh một số vấn đề còn có ý kiến khác nhau của dự án luật giáo dục sửa đổi.
Sách giáo khoa và đạo đức nhà giáo tiếp tục là những vấn đề nóng.
Được nhiều đại biểu quan tâm thảo luận tại nghị trường.
Tại phiên thảo luận, nhiều ý kiến đều khẳng định.
Dự thảo luật đã bám sát nghị quyết của Trung ương và nghị quyết của Quốc hội.
Về việc thực hiện xã hội hóa, biên soạn sách giáo khoa.
Đồng thời quy định về tiêu chuẩn, quy trình thành lập Hội đồng Quốc gia thẩm định chương trình giáo dục.
Hội đồng Quốc gia thẩm định sách giáo khoa.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo chịu trách nhiệm về chất lượng chương trình sách giáo khoa.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến bày tỏ băn khoăn về việc sử dụng sách giáo khoa khi đề xuất này được thực hiện.
Trường tôi là dạy cái bộ sách giáo khoa của Bộ Giáo dục.
Hay là bộ sách giáo khoa của cá nhân, tổ chức nào khác.
Là cái việc lựa chọn của trường sau khi tham khảo ý kiến của học sinh, cha mẹ học sinh.
Theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Đúng là mình đưa mấy ra phức tạp quá.
Làm sao mà cha mẹ học sinh đem ra nói bây giờ nên sách nào.
Rồi lại có cái xu hướng chạy để được bộ sách của mình được dạy ở trường này tỉnh nọ.
Nó sẽ phát sinh chạy cho bằng được. Nó có lãng phí không?
Một vấn đề khác được các đại biểu quan tâm thảo luận chính là về đạo đức nhà giáo.
Nhiều đại biểu đề nghị nên bổ sung chuẩn mực nhà giáo vào dự thảo luật.
Để ngăn chặn các hành vi xấu hoặc tình trạng giáo viên bạo hành học sinh.
Chúng tôi cũng không rõ là hiện nay là trong ngành giáo dục thì đã ban hành.
Cái tiêu chuẩn về chuẩn mực cái xử sự chưa?
Còn nếu được thì đưa vào cái điều 67.
Theo cái hướng là cái tiêu chuẩn của giáo viên là phải đáp ứng các chuẩn mực.
Của Bộ Quy tắc ứng xử do Bộ Giáo dục Đào tạo quy định.
Và như vậy nếu với cái hướng như thế thì chúng tôi rất mong muốn là.
Bộ Giáo dục Đào tạo là đưa vào cái bộ quy tắc ứng xử.
Và yêu cầu là nằm trong cái tiêu chuẩn của giáo viên.
Để các giáo viên có thể ngoài quy định của luật thì tuân thủ các quy định của Bộ Quy tắc ứng xử.
Tuy nhiên là nó còn có một cái sơ hở là cái phần mà đi dạy thêm đó.
Thì là quản lý như thế nào?
Các thầy giáo như thế nào.
Và nếu mà xảy ra sai phạm thì xử lý theo quy định của pháp luật rồi.
Nhưng mà có ảnh hưởng đến, tức là trong các cái điều của nhà giáo không được làm đây.
Thì nó có cái quản lý nhà nước ở đây như thế nào?
Thì đấy là một cái vấn đề mà tôi cũng rất là trăn trở.
Đề nghị các đồng chí nếu được nghiên cứu thì có thể bổ sung về.
Hoặc là đưa thêm một số điều gì đấy ở đây liên quan tới cái ngoài nhà trường như vậy.
Cũng trong phiên làm việc hôm nay, các đại biểu đã thảo luận xung quanh.
Một số vấn đề khác như biên soạn sách giáo khoa cho từng môn học.
Đạo đức đối với nhà giáo ngoài giờ chính khóa.
Chiều qua tại Hà Nội, Bộ Công an phối hợp với Ban Dân vận Trung ương.
Và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức hội nghị trực tuyến.
Với công an các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Sơ kết 5 năm chương trình phối hợp số 09 về đẩy mạnh phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới.
5 năm chương trình hành động số 22 về tăng cường và đổi mới sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác dân vận trong tình hình mới.
Và 2 năm chương trình phối hợp số 38 giữa Ban Dân vận Trung ương và Bộ Công an.
Về thực hiện công tác dân vận.
Dự hội nghị có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Và đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đánh giá sau 5 năm chương trình phối hợp số 09, 5 năm thực hiện chương trình hành động số 22.
Và 2 năm thực hiện chương trình phối hợp số 38 về thực hiện công tác dân vận.
Đã được triển khai đồng bộ, đạt nhiều kết quả quan trọng.
Phong trào thi đua dân vận khéo được chủ động phối hợp thực hiện, đổi mới.
Với nhiều hình thức phong phú thiết thực, với nhiều mô hình, điển hình tiên tiến được nhân rộng.
Lực lượng chuyên trách làm công tác dân vận, công tác xây dựng phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc từng bước củng cố, kiện toàn.
Phát biểu tại hội nghị, trưởng ban Dân vận Trung ương Trương Thị Mai khẳng định.
Các mô hình phong trào điển hình tiên tiến, các cách làm hay, sáng tạo.
Trong công tác dân vận khéo đã hướng tới cuộc sống của người dân.
Được người dân quan tâm và tự giác tham gia.
Đây chính là yếu tố quyết định nhất trong phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đồng chí Trương Thị Mai cũng nhấn mạnh, thời gian tới cần nâng cao chất lượng.
Các hình thức tự phòng, tự quản, tự bảo vệ, các việc làm hợp lòng dân.
Huy động sức dân, thường xuyên duy trì tổ chức các ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Hướng về cơ sở, qua đó nâng cao chất lượng hiệu quả công tác dân vận.
Mối quan hệ mật thiết giữa Đảng và nhân dân.
Kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định công tác xây dựng phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc là một trong những nội dung quan trọng của công tác Đảng.
Công tác chính trị, nghiệp vụ của lực lượng công an.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, lực lượng Công an Nhân dân, Ban dân vận.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức thành viên các cấp cần tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Tạo điểm nhấn, có sức lan tỏa trong phong trào các hoạt động ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phù hợp với điều kiện hoàn cảnh của từng lĩnh vực, địa bàn, theo hướng dân biết, dân bàn.
Dân làm, dân kiểm tra, lấy phương châm tự phòng, tự quản, tự bảo vệ, tự hòa giải về an ninh trật tự.
Đến từng cơ quan, đơn vị, nhà trường, khu dân cư, gia đình.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng, thực hành tiết kiệm chống lãng phí của.
Công an Nhân dân đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác phòng chống tham nhũng, thực hành tiết kiệm.
Chống lãng phí năm 2018 và triển khai công tác năm 2019, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng lãng phí Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự có đại diện Ban Nội chính Trung ương, Thanh tra Chính phủ và lãnh đạo các đơn vị trực thuộc bộ.
Năm 2018, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, cấp ủy lãnh đạo các cấp trong Công an Nhân dân.
Đã tập trung chỉ đạo triển khai đồng bộ các giải pháp phòng ngừa, phát hiện, xử lý các hành vi tham nhũng.
Lãng phí trong nội bộ, ban hành nhiều văn bản chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ. Công tác giáo dục chính trị.
Tư tưởng trong Công an Nhân dân về phòng chống tham nhũng đạt hiệu quả. Công tác cải cách hành chính.
Được chú trọng, nhất là những lĩnh vực nhạy cảm để phòng ngừa, ngăn chặn tiêu cực, tham nhũng.
Công tác thanh tra kiểm tra được tăng cường, đã xử lý kịp thời nghiêm minh những sai phạm của cán bộ chiến sĩ công an.
Kê khai tài sản thu nhập trong lực lượng đạt kết quả tích cực. Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng lãng phí.
Của bộ và công an các đơn vị địa phương hoạt động có hiệu quả, góp phần phòng ngừa, hạn chế sai phạm.
Trong Công an Nhân dân. Các đơn vị địa phương đã có nhiều biện pháp thực hành tiết kiệm chống lãng phí.
Phù hợp với quy định của pháp luật và thực tiễn, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác chiến đấu và phục vụ.
Đời sống cán bộ chiến sĩ. Công tác điều tra xử lý tội phạm về kinh tế tham nhũng đạt nhiều kết quả quan trọng.
Phát biểu kết luận, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị năm 2019, các đơn vị chức năng tiếp tục rà soát.
Đề xuất sửa đổi bổ sung, xây dựng, ban hành các văn bản thực hiện nhiệm vụ công tác phòng chống tham nhũng.
Lãng phí trong Công an nhân dân, tập trung hoàn thành các nhiệm vụ Chính phủ giao Bộ Công an thực hiện.
Chương trình hành động của Chính phủ về công tác phòng chống tham nhũng đến năm 2020.
Chủ động phát hiện và xác minh, kết luận, xử lý kịp thời, nghiêm minh các vụ việc tham nhũng tiêu cực.
Trong nội bộ, nghiêm túc xử lý trách nhiệm người đứng đầu đơn vị trong công an nhân dân.
Khi để xảy ra tham nhũng trong đơn vị.
Trong công tác điều tra xử lý tội phạm về tham nhũng, cần tiếp tục chấn chỉnh.
Nâng cao chất lượng công tác nghiệp vụ cơ bản, phát hiện, điều tra, xử lý kịp thời.
Nghiêm minh các vụ việc, vụ án tham nhũng, nhất là các vụ án tham nhũng nghiêm trọng.
Phức tạp, dư luận xã hội quan tâm, thu hồi triệt để tài sản tham nhũng, kiện toàn.
Nâng cao hiệu quả hoạt động của Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng.
Thực hành tiết kiệm chống lãng phí của Bộ Công an và công an các địa phương.
Theo mô hình tổ chức mới. Xây dựng đội ngũ làm công tác thanh kiểm tra.
Trong lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, liêm chính.
Góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân vững mạnh toàn diện.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi làm việc với đoàn doanh nghiệp của Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN.
Do ngài Alexander Feldman, Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN.
Làm trưởng đoàn đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, trong những năm qua.
Quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Hoa Kỳ đang phát triển mạnh mẽ.
Nhất là trong lĩnh vực đầu tư và thương mại song phương.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao những đóng góp thực chất, hiệu quả.
Của Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN và các doanh nghiệp Hoa Kỳ.
Trong việc thúc đẩy quan hệ hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư giữa hai nước.
Góp phần đưa quan hệ Việt Nam và Hoa Kỳ phát triển lên tầm cao mới.
Ngoài các lĩnh vực hợp tác hiện có, Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn.
Thời gian tới, Bộ Công an Việt Nam và các doanh nghiệp Hoa Kỳ.
Tiếp tục hợp tác trên những lĩnh vực kỹ thuật, chuyển giao công nghệ.
Tư vấn hỗ trợ kỹ thuật, phục vụ cho công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Phòng cháy chữa cháy, cứu hộ cứu nạn, y tế.
Coi đây là bước đi tiếp theo thể hiện mức độ gắn kết và phát triển.
Của quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ trên các lĩnh vực này.
Thay mặt đoàn doanh nghiệp của Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN.
Ngài Alexander Ferman đánh giá cao bước phát triển trong quan hệ hợp tác.
Giữa hai nước trong thời gian qua, khẳng định đây là tiền đề quan trọng.
Để hai bên mở rộng các lĩnh vực hợp tác mới.
Ngài Alexander Ferman mong muốn thời gian tới, chính phủ Việt Nam nói chung.
Bộ Công an Việt Nam nói riêng sẽ tiếp tục quan tâm.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Hoa Kỳ đầu tư ổn định lâu dài tại Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, được Quốc hội thông qua tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Luật Công an Nhân dân sẽ chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 tới đây.
Luật Công an Nhân dân năm 2018 được đánh giá là một bước tiến mới.
Là cơ sở pháp lý hoàn thiện thống nhất với hiến pháp và hệ thống pháp luật hiện hành.
Đồng thời đã cụ thể hóa các chủ trương của Đảng, Nhà nước về tinh gọn bộ máy.
Nâng cao hiệu lực hiệu quả hoạt động của Bộ Công an nói riêng và lực lượng Công an Nhân dân nói chung.
Trước khi chính thức có hiệu lực, các cơ quan liên quan, đặc biệt là Bộ Công an.
Đã nghiêm túc khẩn trương hoàn thiện các văn bản pháp luật để luật được triển khai một cách có hiệu quả, đi vào cuộc sống.
Trong đó có việc soạn thảo và trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét thông qua việc ban hành.
Nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội quy định về chức vụ chức danh có cấp bậc hàm cao nhất là.
Trung tướng, thiếu tướng chưa được quy định cụ thể trong Luật Công an Nhân dân năm 2018. Ngày 20 tháng 11 năm.
2018, tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14, với 85,77% phiếu đồng ý.
Quốc hội đã thông qua Luật Công an Nhân dân sửa đổi.
Luật gồm 7 chương, 46 điều, quy định về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của Công an Nhân dân.
Tổ chức của Công an Nhân dân, sĩ quan, hạ sĩ quan, chiến sĩ Công an Nhân dân.
Trong đó, điểm mới nổi bật là đưa công an xã trở thành lực lượng thuộc tổ chức của Công an Nhân dân.
Ngày 11 tháng 12 năm 2018, Văn phòng Chủ tịch nước tổ chức họp báo công bố lệnh của Chủ tịch nước.
Đối với Luật Công an Nhân dân sửa đổi.
Luật đã quy định cụ thể về hệ thống cấp bậc hàm, sĩ quan, hạ sĩ quan, chiến sĩ công an nhân dân.
Trong đó nêu rõ cấp bậc hàm cao nhất đối với chức vụ, chức danh của sĩ quan công an nhân dân.
Bộ trưởng Bộ Công an có quân hàm đại tướng. Thượng tướng là Thứ trưởng Bộ Công an, số lượng không quá 6.
Trung tướng số lượng không quá 35 người. Thiếu tướng số lượng không quá 157 người.
Trần Quân Hàm Thiếu tướng được áp dụng đối với giám đốc công an tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương ở địa phương.
Được phân loại đơn vị hành chính cấp tỉnh loại 1 và là địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Diện tích rộng, dân số đông. Tuy nhiên, luật quy định rõ số lượng không quá 11.
Ngoài ra, Phó Giám đốc Công an thành phố Hà Nội và Công an thành phố Hồ Chí Minh cũng có Trần Quân Hàm là thiếu tướng.
Số lượng mỗi đơn vị không quá 3 người.
Tuy nhiên, vẫn chưa có quy định cụ thể về chức vụ, chức danh khác có cấp bậc hàm cao nhất là trung tướng, thiếu tướng trong luật.
Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội cũng đã tiến hành các phiên họp thẩm tra tờ trình của Chính phủ.
Về việc ban hành nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội quy định chức vụ.
Có cấp bậc hàm cao nhất là trung tướng, thiếu tướng chưa được quy định cụ thể trong Luật Công an Nhân dân năm 2013.
Dự thảo nghị quyết gồm 3 điều.
Điều 1 quy định chức vụ của sĩ quan Công an Nhân dân có cấp bậc hàm cao nhất là trung tướng.
Điều 2 quy định chức vụ chức danh của sĩ quan Công an Nhân dân có cấp bậc hàm cao nhất là thiếu tướng.
Và điều 3 quy định về hiệu lực thi hành nghị quyết.
Còn trong buổi làm việc vào ngày mai, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ xem xét thông qua nghị quyết này.
Truyền hình Công an Nhân dân đã có những trao đổi với Thiếu tướng Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Minh Đức.
Ủy viên Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa Thiếu tướng Nguyễn Minh Đức, Luật Công an Nhân dân năm 2018 chính thức được ban hành vào cuối năm 2018.
Và sẽ có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Trong đó có rất nhiều điểm mới, cụ thể hóa các chủ trương của Đảng và Chính phủ.
Tuy nhiên, trong Luật Công an Nhân dân năm 2018 thì lại chưa quy định cụ thể về việc phong hàm cấp trung tướng và thiếu tướng.
Trong ngành công an nhân dân. Xin đồng chí có thể cho biết khái quát nguyên nhân của vấn đề này.
Một trong những nguyên nhân tại sao mà chúng ta chưa có quy định một cách cụ thể.
Tên các đơn vị cụ thể sẽ được phong quân hàm ở các vị trí là phong quân hàm cấp tướng ở trong Luật Công an Nhân dân.
Nó có mấy lý do sau đây. Thứ nhất là theo cái đề án 106 của Bộ Công an trong việc là sắp xếp lại bộ máy tổ chức của lực lượng công an nhân dân.
Và thứ hai là căn cứ vào cái nghị quyết số 22 ra ngày 15.
Tháng 3 năm 2018 của Bộ Chính trị về việc là sắp xếp đổi mới tổ chức của bộ máy công an.
Thế thì theo cái quy định đó thì hiện nay là được cho phép Bộ Công an là được thành lập tối đa là 60 đơn vị cấp cục.
Thế nhưng thực tế hiện nay trong quá trình thực hiện cái đề án 106 và đổi mới sắp xếp giữa đơn vị.
Các đơn vị nghiệp vụ vào với nhau thì hiện nay đang có 48 cục.
Vậy nếu như quy định một cách cụ thể vào trong luật Công an Nhân dân.
Thì trong quá trình sắp xếp đổi mới như vậy thì nó lại tiếp tục.
Sẽ có những cái thay đổi về các cái đơn vị với những tên gọi có thể là sẽ lại khác nhau.
Và nếu mà ghi thẳng vào trong luật Công an Nhân dân thì lại dẫn đến một cái câu chuyện là buộc lại phải sửa đổi luật.
Mà chúng ta biết rằng là quy trình sửa đổi một cái luật là phải theo đúng quy định của hiến pháp.
Của pháp luật và đặc biệt là luật ban hành của văn bản quy phạm pháp quy.
Nó theo trình tự thủ tục và có lộ trình cụ thể.
Không thể một sớm một chiều có thể là sửa đổi được ngay.
Chính vì vậy cho nên là Quốc hội đã đồng ý cho cái việc là sẽ ghi danh.
Quy định một cách cụ thể các cái đơn vị được phong quân hàm cấp tướng vào trong cái nghị quyết.
Trừ những đơn vị đã được quy định cụ thể trong luật Công an Nhân dân rồi.
Còn những đơn vị mà thuộc nhóm sẽ có những cái lộ trình để sắp xếp lại về mặt tổ chức.
Và các cái chức năng nhiệm vụ của họ, cho nên là sẽ phải ghi vào trong một nghị quyết như vậy.
Thì khi nếu có sự thay đổi thì chúng ta sẽ chỉ cần sửa nghị quyết theo cái quy định.
Mà nghị quyết đó do Thường vụ Quốc hội ban hành thì cái quy trình và thời gian nó cũng được rút ngắn hơn.
Cho nên là nó sẽ đáp ứng được yêu cầu phục vụ cho cái việc là hoàn thiện cái bộ máy tổ chức của lực lượng công an nhân dân.
Trong thời gian vừa qua, Ủy ban Quốc phòng và An ninh cũng đã tiến hành các phiên họp thẩm tra tờ trình của Chính phủ.
Về việc ban hành nghị quyết quy định các chức vụ, chức danh có cấp bậc hàm cao nhất là trung tướng và thiếu tướng.
chưa được quy định cụ thể trong luật công an nhân dân năm hai nghìn mười ba
Và tại phiên họp thứ 32, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng sẽ xem xét thông qua nghị quyết này.
Việc làm này sẽ có ý nghĩa như thế nào, thưa đồng chí? Khi cái nghị quyết.
Nó là một văn bản quy phạm rất là quan trọng để phục vụ cho cái việc là phong quân hàm cấp tướng cho lực lượng công an nhân dân.
Đối với những cái đơn vị và các vị trí mà chưa được quy định cụ thể trong luật Công an Nhân dân.
Cái thứ hai nữa là nó sẽ giúp cho cái việc là động viên kịp thời tất cả những đồng chí đang giữ các chức vụ đó.
Với những trọng trách rất là lớn trong việc là bảo đảm an ninh quốc gia và giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Và một vấn đề nữa.
Sẽ giúp cho cái việc là nó hoàn chỉnh một trong những cái sĩ quan mà ở cái vị trí như vậy.
Sẽ vào những vị trí chỉ huy như vậy.
Thì nó sẽ đúng với tính chất của một đơn vị lực lượng vũ trang.
Mà vừa đảm bảo chế độ chính sách, vừa thực hiện cái quyền cho họ và thực hiện cái nghĩa vụ.
Và đặt cho họ những nghĩa vụ cao hơn.
Nghị quyết ra đời là sẽ đồng bộ với cái việc là cái luật Công an Nhân dân sẽ có hiệu lực ngay từ ngày 1 tháng 7 năm 2019.
Chúng ta biết rằng là pháp luật khi đã được ban hành phải được thực hiện.
Và khi đã được thực hiện.
Thì phải có hiệu lực hiệu quả. Và như vậy thì cái việc nghị quyết ban hành ra như vậy.
Chứng minh rằng là cái việc chúng ta đang thực hiện rất nghiêm chỉnh trong quá trình xây dựng một nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam.
Xin cảm ơn Thiếu tướng, Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Minh Đức đã trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.